Sáng 24 tháng 10, Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Đã tổ chức hội nghị góp ý dự thảo quy chế tích hợp, quản lý, vận hành, khai thác kho dữ liệu dùng chung của thành phố.
Tại hội nghị, các đại biểu nghe báo cáo hành lang pháp lý, mô hình kho dữ liệu, điện tử dùng chung, dữ liệu doanh nghiệp, người dân.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố sẽ gửi cổng dữ liệu demo về các đơn vị sử dụng thử.
Trên cơ sở đó, có những góp ý để hoàn chỉnh dần.
Tại đây, nhiều đại biểu cho rằng cần bổ sung về dữ liệu người dân, cần có phần quan hệ với chủ hộ.
Quy định cho phép người dân và doanh nghiệp được đề xuất dữ liệu vì họ là người thụ hưởng dịch vụ này.
Đại biểu cũng băn khoăn về độ mở của dữ liệu, nhất là vấn đề liên quan đến thông tin cá nhân, đến an ninh quốc phòng.
Sở Thông tin cho biết, việc tạo nguồn dữ liệu là của từng ngành, còn việc cập nhật, làm giàu kho dữ liệu mới là việc của đề án.
Điều này liên quan đến trách nhiệm của người cung cấp và người sử dụng.
Hiện nay thành phố đang thử nghiệm chia sẻ dữ liệu về lĩnh vực y tế và sắp tới là lĩnh vực giáo dục.